Việt Nam đang tích cực xây dựng kế hoạch hành động quốc gia thực hiện 17 mục tiêu phát triển bền vững toàn cầu.
Và 169 mục tiêu cụ thể của chương trình nghị sự 2030, trong đó đưa ra những chính sách cụ thể thực hiện mục tiêu 10.
Dành cho nhóm dân số nghèo nhất được tiếp cận tín dụng ưu đãi, tăng cường chính sách an sinh xã hội.
Đảm bảo cơ hội bình đẳng và giảm bất bình đẳng trong hưởng lợi cho tất cả mọi người.
Phó Chủ tịch Quốc hội đã nêu ra 8 đề xuất cụ thể, đề nghị các nghị viện quốc hội các nước.
Phát huy chức năng lập pháp, giám sát đối với chính phủ, ủng hộ chính phủ các nước trong thực hiện mục tiêu.
Giảm bất bình đẳng đến năm 2030, đề nghị Liên minh Nghị viện Thế giới tiếp tục phát huy các cơ chế hợp tác.
Giữa Liên minh Nghị viện Thế giới, Liên Hợp Quốc, tăng cường hoạt động truyền thông, nâng cao hiểu biết.
Của mọi người dân về quyền lợi và trách nhiệm của mỗi người, giúp đỡ và sẻ chia vì sự bình đẳng trong xã hội.
Sáng nay ngày 4 tháng 4, Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách bước sang ngày làm việc thứ hai.
Các đại biểu cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng tài sản nhà nước sửa đổi.
Quy định về việc quản lý sử dụng tài sản cho, biếu tặng đã được nhiều đại biểu cho ý kiến.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu nêu rõ vừa qua dư luận xã hội đã phản ánh về việc một số cơ quan.
Đơn vị sử dụng các tài sản cho, biếu tặng không đúng tiêu chuẩn, định mức được quy định.
Dẫn đến việc một số cơ quan địa phương phải trả lại các phương tiện này cho các tổ chức cá nhân cho biếu tặng.
Do đó, nhiều đại biểu đề nghị cần quy định chặt chẽ, cụ thể việc tiếp nhận các tài sản cho biếu tặng ngay trong luật.
Thì trong luật này tôi thấy nó có những cái điều mà đọc lên thì cũng nhiều đại biểu cũng băn khoăn mà cần làm rõ.
Và nếu như mà đưa được vào trong luật thì ta cũng nên đưa vào trong luật.
Vì đây thì ô tô thì rõ rồi, nhưng mà các phương tiện sử dụng cho cá nhân thì lại phải liệt.
Kê ra là những cái phương tiện đó là những cái phương tiện nào.
Đồng tình với quan điểm trên, đại biểu Lưu Bình Nhưỡng cho rằng.
Ranh giới sử dụng tài sản này vì mục đích công hay mục đích cá nhân là rất khó xác định.
Thậm chí có thể nảy sinh nhiều vấn đề tiêu cực.
Theo quan điểm của tôi thì cần phải nhấn mạnh rất rõ vấn đề này này.
Ngoài vấn đề mà các đại biểu đã nói đấy là phải nhận những cái tài sản mà phải phù hợp với quy định của pháp luật.
Các cái nội hàm về vấn đề là.
Thủ tục cần phải quy định rất rõ thì cần phải quy định cái mục tiêu sử dụng.
Thứ nhất thì tôi nhấn mạnh là sử dụng vào cái mục đích công và phải làm rõ cái mục đích công này.
Thứ hai là có thể đưa vào cái hệ thống đấu giá để thực hiện cái công tác xã hội từ thiện.
Đấy, chúng ta có rất nhiều vấn đề phải làm, ví dụ như là bảo đảm chính sách chế độ cho người có công.
Xây nhà cho người có công rồi vân vân, các cái công trình ghi công.
Rồi chúng ta sử.
Dụng để xóa đói giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới, vân vân.
Thì chỗ này cũng xin báo cáo đồng chí Bộ trưởng là chúng ta cân nhắc để quy định rõ thêm hai cái mục tiêu này cho nó rõ.
Một trong những vấn đề cũng được nhiều đại biểu cho ý kiến là việc sử dụng khai thác tài sản công.
Chưa sử dụng hết công năng và mục đích cho thuê, khai thác, góp vốn liên doanh.
Liên kết tại cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập.
Một số ý kiến cho rằng không nên cho thuê đối với tài sản liên quan đến bí mật quốc gia, an ninh quốc phòng.
Chỉ một số loại tài sản công mà việc khai thác không làm ảnh hưởng đến công tác quản lý của nhà nước.
Cũng như không làm thất thoát tài sản và được pháp luật chuyên ngành cho phép thì mới được khai thác.
Chiều nay, các đại biểu sẽ thảo luận về dự án luật trách nhiệm bồi thường của nhà nước sửa đổi.
Từ ngày hôm nay ngày 4 tháng 4, người dân có thể gửi những kiến nghị, phản ánh đến chính phủ thông qua hệ thống tiếp nhận tại địa chỉ.
http://ngưidan.chínhphủ.vn. Đây là động thái nhằm hiện thực hóa quyết tâm của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Về xây dựng chính phủ kiến tạo phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt phục vụ nhân dân.
Địa chỉ http://nguoidan.chinhphu.vn là kênh thông tin tương tác giữa chính phủ và người dân.
Do Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng trực tiếp chỉ đạo thực hiện.
Người dân dễ dàng truy cập hệ thống từ máy tính, thiết bị.
Di động được kết nối internet để gửi, theo dõi, nhận kết quả trả lời phản ánh, kiến nghị về cơ chế.
Chính sách, thủ tục hành chính không phù hợp với thực tế, không đồng bộ, không thống nhất.
Không hợp pháp, trái với điều ước quốc tế mà Việt Nam đã ký kết hoặc gia nhập.
Hay người dân cũng có thể phản hồi về sự chậm trễ gây phiền hà hoặc không thực hiện.
Thực hiện không đúng quy định của cán bộ công chức viên chức trong giải quyết thủ tục hành chính.
Hôm qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức giao lưu điển hình tiêu biểu về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn.
Dự giao lưu có hơn 500 đại biểu thuộc các tỉnh thành phố miền Trung Tây Nguyên.